Để giải quyết nhu cầu cấp thiết tránh chú bão cho hàng nghìn tàu thuyền của ngư dân trong mùa mưa năm nay.
Ubnd tỉnh Phú Yên vừa có công văn chỉ đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với các ngành liên quan.
Khẩn trương di rời lồng bè nuôi trồng thủy sản trái phép ra khỏi khu neo đậu tàu thuyền Vịnh Xuân Đài và đầm Cù Mông, thị xã Sông Cầu.
Khu neo đậu tránh chú bão Vịnh Xuân Đài và đầm Cù Mông có khả năng tiếp nhận từ 1.000 đến 1.800 tàu thuyền.
Công suất từ 50 đến 500 mã lực neo đậu khi có thông tin thời tiết xấu trên biển, góp phần bảo đảm an toàn tài sản cho ngư dân trong những mùa mưa bão hàng năm.
Thế nhưng nhiều năm qua, tại đây xảy ra tình trạng nuôi trồng thủy sản trái phép, gây khó khăn cho tàu thuyền ra vào nhưng không được giải quyết rứt điểm.
Trước thực trạng trên, ngày 31 tháng 10 vừa qua, Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên ra văn bản yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu khẩn trương xử lý việc di rời hàng nghìn lồng.
Bè nuôi trồng thủy sản trái phép.
Ra khỏi khu vực neo đậu tàu thuyền, tránh chú bão trong thời gian nhanh nhất, đảm bảo thông thoáng cho tàu thuyền ra vào tránh chú bão thuận tiện, an toàn khi có bão lũ xảy ra.
Nếu chậm trễ để xảy ra hậu quả mất an toàn, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Sông Cầu phải chịu trách nhiệm trước Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên và pháp luật.
Bên cạnh đó, ngoài việc phối hợp di rời lồng bè, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên phải cung cấp ranh giới các khu neo đậu tàu thuyền tránh trú bão và luồng lạch vào khu neo đậu để Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu thực hiện giải tỏa, hoàn thành trước ngày 15 tháng 11 tới.